Nguyễn Văn Sang, Dương Hoàng Quân, Lê Minh Hùng, Trịnh Hoàng Lâm và Nguyễn Hoàng Phong cùng chú trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Theo điều tra ban đầu, tối mùng 5 tháng 5, anh Lực đi ra ngoài để ăn tối nhưng không khóa cửa.
Đến khoảng 23 giờ khi quay về thì phát hiện Nguyễn Hoàng Phong cùng với ba đối tượng khác đang sử dụng ma túy đá trong phòng trọ của mình.
Thế vậy, Lực đã đuổi Phong và nhóm người này ra ngoài.
Phong đã rủ thêm các đối tượng Sang, Lâm, Quân, Hùng mang theo dao, mã tấu và súng tự chế tìm Lực để đánh.
Khi các đối tượng trên đến gần cầu Hóa An thì phát hiện Lực và Thanh chạy xe máy phía trước nên đã tăng tốc đuổi theo.
Lúc này, Sang đã dùng súng bắn về phía Thanh và Lực, làm anh Lực bị thương hai vết ở vùng lưng trái, còn anh Thanh bị thương bên nách trái.
Sau khi gây án, các đối tượng nhanh chóng chạy trốn. Thì dẹo hướng cầu mới em chạy chừng khoảng 200 mét á, thì bên kia đường đối diện đi ngược đường với.
sau khi gây án các đối tượng nhanh chóng chóng chạy trốn
Sau gần 2 ngày tích cực điều tra, Công an thành phố Biên Hòa đã ra lệnh bắt khẩn cấp 5 đối tượng nói trên để tiếp tục điều tra.
sau gần hai ngày tích cực điều tra công an tp biên hòa đã ra lệnh bắt khẩn cấp năm đối tượng nổi bật
sau khi gây án các đối tượng nhanh chóng chóng chạy trốn